Một loại virus khác cũng vô cùng đáng sợ, tập trung gây bệnh chủ yếu ở trẻ em.
Đó chính là bệnh viêm gan bí ẩn.
Mới đây, Trung tâm Tiêm chủng và các bệnh đường hô hấp quốc gia Hoa Kỳ thuộc CDC Hoa Kỳ.
Đã cập nhật về căn bệnh viêm gan bí ẩn ở trẻ nhỏ và đưa ra lời khuyên với cha mẹ về cách phòng tránh.
Trung tâm Dự phòng và Kiểm soát Bệnh tật CDC Hoa Kỳ hiện đang làm việc với sở y tế của các bang trên toàn quốc.
Nhằm nhận diện trẻ em mắc viêm gan cấp tính không rõ nguyên nhân.
Các chuyên gia y tế cũng điều tra khả năng có mối liên hệ giữa căn bệnh viêm gan bí ẩn này với adenovirus loại 41.
Đáng lưu ý là tất cả trẻ em này trước đó đều rất khỏe mạnh, độ tuổi từ 1 đến 6 tuổi ở thời điểm nhập viện.
Trẻ đến từ khắp trên toàn bang. Không tìm ra nguồn lây hay phơi nhiễm thông thường ở những trẻ này.
Không trẻ nào từng mắc bệnh lý nền trước đó. Hiện tại sức khỏe của tất cả những trẻ này đã hồi phục.
Các bệnh nhi ở các bang khác mắc bệnh viêm gan bí ẩn tương tự cũng đang được điều tra nguyên nhân.
Trong số ca mắc viêm gan bí ẩn được ghi nhận ở nhiều quốc gia khác, đã phát hiện một số bệnh nhi nhiễm adenovirus ở Anh Quốc và châu Âu.
Các chuyên gia y tế đang điều tra về những nguyên nhân khác và xác định thêm một số nhân tố có thể gây ra căn bệnh viêm gan bí ẩn.
CDC đang làm việc với các bang và sở y tế địa phương để xem liệu có thêm bệnh nhi mắc viêm gan bí ẩn cũng như đi tìm nguyên nhân gây ra căn bệnh.
Đồng thời CDC cho rằng adenovirus có thể là nguyên nhân của một số ca mắc, nhưng vẫn cần điều tra và xác minh thêm những yếu tố góp phần dẫn tới viêm gan bí ẩn.
Dù hiếm gặp, trẻ em vẫn có thể mắc viêm gan và không phải lúc nào cũng tìm ra nguyên nhân.
Để hiểu thêm về nguyên nhân tiềm năng, các nhà điều tra dịch tễ làm việc cùng các bang và sở y tế địa phương.
Để nghiên cứu hồ sơ bệnh án của những trẻ từng mắc viêm gan trong quá khứ.
CDC Hoa Kỳ đang kiểm tra các nguồn dữ liệu quốc gia nhằm xem xét xu hướng viêm gan ở trẻ em.
Bao gồm cả bệnh đòi hỏi phải ghép gan cũng như nhiễm adenovirus trong vài năm qua, kể cả từ trước khi có đại dịch COVID-19.
CDC cùng các quan chức y tế công địa phương sẽ tiếp tục hợp tác chặt chẽ với các cơ sở y tế để phát hiện các mô hình.
Hay ổ dịch viêm gan bất thường ở trẻ em ngay khi tìm ra manh mối.
Sẽ nhanh chóng đưa ra hướng dẫn để ngăn ngừa bệnh.
Nếu có băn khoăn, cha mẹ nên tư vấn với cơ sở y tế nhằm bảo vệ trẻ em trước căn bệnh viêm gan bí ẩn các bạn nha.